Trên quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Nghệ An vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm sập ba nhà dân ven đường.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút rạng sáng ngày 20 tháng 1, trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn khối 2, phường Quỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Xe tải mang biển kiểm soát 37C 13320 chở châu bò theo hướng Vinh, Hà Nội đến địa phận phường Quỳnh Thiện chạy với tốc độ cao, mất lái đã đâm lên vỉa hè.
Tại hiện trường, hàng loạt cột điện và kiosk bị xe tải húc đổ, xe tải chỉ dừng lại khi tông sập ngôi nhà ba gian của người dân.
Phần đầu xe tải hư hỏng nặng, danh tính người bị nạn vẫn chưa được xác định, hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.